Chi cục Kiểm lâm vùng 1 phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lai Châu tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện quy chế phối hợp giữa Chi cục Kiểm lâm vùng 1 với 19 chi cục Kiểm lâm các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc trong công tác quản lý, bảo vệ, phòng cháy chữa cháy, phát triển rừng và quản lý lâm sản năm 2019, phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Năm 2019, sự phối hợp giữa Chi cục Kiểm lâm vùng 1 với các chi cục kiểm lâm trong vùng tiếp tục được triển khai toàn diện theo các nội dung của quy chế với các giải pháp trọng tâm, triệt để, có hiệu quả từ các cấp chi cục đến đơn vị cơ sở, đặc biệt là công tác phối hợp chia sẻ thông tin về các điểm nghi biến động rừng tự nhiên, kiểm tra, truy quét phá rừng, khai thác rừng trái pháp luật trên cơ sở ứng dụng công nghệ thông tin và ảnh viễn thám trong bảo vệ rừng.
Vì vậy công tác quản lý bảo vệ rừng đã đạt được một số.
Kết quả tích cực như số vụ vi phạm pháp luật về lâm nghiệp giảm 380 vụ so với năm 2018, công tác phát triển rừng ngày càng được đẩy mạnh, ý thức trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân trong công tác quản lý, bảo vệ rừng từng bước được nâng cao.